Công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam cho biết, sau gần 5 tháng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã kết thúc điều tra vụ án hình sự hủy hoại rừng tại khoảnh 5, khoảnh 6, tiểu khu 556 thuộc thôn 8, xã Tiên Lãnh và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tiên Phước truy tố hai bị can liên quan đến vụ phá rừng ở xã Tiên Lãnh.
Theo đó, hai đối tượng là Phùng Văn Bảy sinh năm 1978 và Nguyễn Thị Việt sinh năm 1979 là vợ của đối tượng Bảy, cùng trú tại thôn 9, xã Tiên Lãnh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định tổng diện tích rừng bị hủy hoại là 167.188 m2, tổng trữ lượng gỗ bị thiệt hại là hơn 1.124 m khối, tổng trữ lượng gỗ thương phẩm là 674,788 m khối.
Trong đó, diện tích rừng mà vợ chồng ông Bảy đã hủy hoại là hơn 36.367 m2, trữ lượng gỗ bị thiệt hại là 275 m khối, với trữ lượng gỗ thương phẩm hơn 165 m khối, có giá trị thiệt hại thành tiền là 82,5 triệu đồng.
Với những tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra xác định hành vi của Phùng Văn Bảy, Nguyễn Thị Việt đã phạm vào tội hủy hoại rừng được quy định tại khoản 3 điều.